Ban Quản lý Dự án Đầu tư xây dựng các công trình giao thông thành phố Hà Nội vừa cho biết.
Sẽ tiến hành lập rào chắn thi công hầm chui Lê Văn Lương trong 7 tháng.
Công trình ngầm nổi trong phạm vi dự án hiện đang được thi công gấp rút.
Giải phân cách giữa đoạn tuyến sẽ được xén bỏ và thay thế bằng bó vỉa cứng.
Vẫn bảo đảm phân tách hai hướng lưu thông và làn đường dành riêng cho xe buýt BRT.